Trong phiên thảo luận tại tổ chiều nay về dự án luật cư trú sửa đổi, các đại biểu nhất trí với việc bỏ sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú bằng giấy để quản lý dân cư bằng mã số định danh.
Tuy nhiên, đại biểu cũng chưa nhất trí với quy định xóa đăng ký thường trú như trong dự thảo.
Dự thảo luật đề xuất nếu công dân vắng mặt tại nơi thường trú từ trên 12 tháng liên tục mà không đăng ký tạm trú.
Ở nơi nào hoặc không khai báo tạm vắng thì sẽ bị xóa đăng ký thường trú.
Đại biểu cho rằng quy định như vậy sẽ khiến cho nhiều người dân chuyển từ thường trú thành tạm trú với con số khoảng 1,2 triệu người.
Dẫn đến việc thống kê dân cư của một địa phương sẽ rất khó khăn.
Trong khi đó, thực tế ở nhiều vùng quê, người dân đi làm thuê từ 1 đến 2 năm mới về một lần.
Nếu xóa thường trú có thể ảnh hưởng tới quyền lợi của họ cũng như con cái và người thân.
Hoặc có những trường hợp được cử đi công tác dài hạn, không thể tự xác định thời gian.
Vì vậy, quy định như dự thảo luật là chưa thật sự hợp lý.